Nhằm triển khai có hiệu quả chính sách trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật, đồng thời nâng cao nhận thức của các cơ quan, đơn vị và nhân dân về quyền của người khuyết tật, nhiều hoạt động tuyên truyền, tư vấn pháp luật đã được tổ chức tại các địa phương.
Và một trong những hình thức trợ giúp pháp lý đang tích cực triển khai mang lại hiệu quả cao chính là tuyên truyền và tư vấn pháp luật ngay tại cơ sở cho cộng đồng người khuyết tật.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Đây là một buổi tuyên truyền tư vấn pháp luật được tổ chức lưu động ngay tại hội trường xã Quảng Bị, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, 100 người khuyết tật tại các thôn xóm ở xã Quảng Bị và xã Hoàng Diệu, huyện Chương Mỹ đã có mặt tại đây.
Đến tham dự buổi tuyên truyền tư vấn pháp luật ngày hôm nay, cộng đồng người khuyết tật ở đây không chỉ được cập nhật các chủ trương chính sách mới, các quy định mới thuộc các lĩnh vực hình sự, dân sự, hôn nhân gia đình, đất đai và lĩnh vực pháp luật khác.
Mà còn được nghe các cán bộ của Trung tâm trợ giúp pháp lý cùng các luật sư của Đoàn luật sư thành phố Hà Nội chia sẻ về kỹ năng, kinh nghiệm trong hỗ trợ pháp lý cho người khuyết tật.
Cái chương trình hôm nay là rất là bổ ích cho những người khuyết tật, tại vì rằng là đã có pháp lý bảo vệ khi mình có những các cái gì trục trặc.
Quyền lợi là để cho người khuyết tật biết là về pháp lý cũng như là các cái chế độ của nhà nước đã làm cho người khuyết tật như thế nào.
Và để người ta biết của mình là hưởng lợi như thế.
Trong các hoạt động trợ giúp pháp lý thì tư vấn pháp luật là một trong những hoạt động quan trọng nhằm giúp người được trợ giúp pháp lý bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của mình.
Đối với các đối tượng là người khuyết tật, đa số vướng mắc của họ thường xoay quanh các chế độ bảo trợ xã hội về trình tự, thủ tục hưởng trợ cấp xã hội.
Các vấn đề liên quan đến quyền của người khuyết tật và các vấn đề khác trong cuộc sống hàng ngày.
Tuy nhiên, do nhiều hạn chế và khó khăn nên thông thường người khuyết tật không biết tới hình thức trợ giúp pháp lý và không biết làm sao để được nhận trợ giúp pháp lý trong các trường hợp có vấn đề xảy ra.

Có thể thấy trong thời gian qua, mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức.
Nhưng các hoạt động trợ giúp pháp lý nhà nước dành cho các đối tượng là người khuyết tật đã đạt được những kết quả.
Đáng khích lệ. Chính vì vậy mà việc hạn chế khó khăn của người khuyết tật, tổ chức tuyên truyền và tư vấn pháp luật ngay tại cơ sở là một mô hình thiết thực và ý nghĩa nhằm giúp người dân nói chung và cộng đồng người khuyết tật nói riêng nâng cao hiểu biết pháp luật, có ý thức tôn trọng và chấp hành pháp luật, góp phần vào việc phòng ngừa, hạn chế tranh chấp và vi phạm pháp luật.